Cho Hậu ấm ức. Hậu đã chuẩn bị dao, chờ cả nhóm đi làm về thì rút dao đâm vào bụng Thắng khiến cho nạn nhân bị thương.
Và đuổi theo đâm Tín nhưng không được nên đã lấy xe của Tín bỏ chạy.
Công an quận Cẩm Lệ đã khẩn trương vào cuộc truy xét và bắt giữ Hậu tại một địa điểm tại Bình Định.
Ba đối tượng gồm Đặng Văn Đại, Đặng Văn Đông cùng chú tại xã Giáp Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Và Phan Văn Minh chú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an thành phố Bắc Giang bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó tại nút giao thông cầu vượt đường Hùng Vương, đoạn cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Công an thành phố Bắc Giang đã bắt quả tang Đại đang có hành vi trộm cắp dây cáp điện ngầm.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ các vật chứng gồm kìm cộng lực, cuốc, bao tải đựng dây cáp điện.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Đấu tranh ban đầu, Đại khai nhận là chủ mưu và cùng em trai là Đặng Văn Đông đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp dây cáp điện.
Tại nhiều tuyến đường trên thành phố Bắc Giang, sau đó đem bán cho Phan Văn Minh.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một nhóm đánh bạc quy mô lớn tại nhà riêng.
Ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Thu Hằng và Võ Văn Khương là chủ căn nhà số 8.
Đường Thủ Khoa Huân, phường Thành Nhất.
Cùng với 8 đối tượng khác. Qua quá trình theo dõi, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã phát hiện bắt quả tang tại nhà của Hằng và Khương đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đánh phỏm thắng thua bằng tiền.
Tại hai chiếu bạc để thu tiền sâu.
Cơ quan công an đã thu giữ trên hai chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền hơn 100 triệu đồng.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm và những nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.